Tạo điều kiện cho việc hình thành vùng cây ăn quả sản xuất theo hướng hàng hóa tập trung.
Nhắc đến Chi Lăng, nổi bật nhất có thể kể tới là vùng trồng na với diện tích hơn 1.500 hectare, đem lại sản lượng hàng năm lên tới hơn 15.000 tấn.
Do đó, cây na được coi là cây đem lại hiệu quả kinh tế cao nhất và trở thành cây trồng chính, cây hàng hóa mũi nhọn.
Giúp cho người nông dân tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn phát triển kinh tế, nâng cao đời sống thu nhập.
Từ đó đã làm thay đổi căn bản bộ mặt nông thôn của huyện miền núi xứ Lạng. Xác định cái gốc của xây dựng nông thôn mới chính là nâng cao đời.
Sản xuất na an toàn theo hướng VietGAP, đặc biệt là sản xuất Global GAP là hết sức thành công. Thì vừa qua thì được tỉnh huyện quan tâm, xã đã tổ chức là triển khai phát triển mô hình sản xuất na an toàn rất thành công, và chính từ đó na trên Chi Lăng bây giờ cũng đã được mẫu mã được nâng lên.
Và chất lượng cũng hết sức được đảm bảo. Do vậy giá cả thị trường hết sức ổn định.
Chính từ đó đã mang lại thu nhập cho người nông dân ở trên địa bàn.
Hiện nay trên địa bàn xã chúng tôi là có vào khoảng trên 350 hectare diện tích cây na dài.
Hàng năm chúng tôi tính thu nhập về cho.
Nhờ đẩy mạnh áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất thông qua các buổi tập huấn.
Đã giúp người trồng na tại địa phương nâng cao được năng suất, chất lượng.
Góp phần gia tăng giá trị sản phẩm trên một diện tích đất canh tác.
Hiện xã Tri Lăng đã quy hoạch được 30 hectare trồng na theo tiêu chuẩn VietGAP.
Và 5 hectare trồng na theo tiêu chuẩn GlobalGAP.
Trước kia thì gia đình tôi thì trồng theo kiểu thổ công của người dân ở địa phương thôi.
từ năm hai nghìn mười sáu đến năm hai nghìn mười bảy
Thì theo cái tiêu chuẩn cùng làm theo cái kỹ thuật quy trình của VietGAP.
Thì quả nó năng suất hơn và nó có cái tỷ lệ chất lượng đường.
Và bảo đảm cái quả nó đẹp, thu nhập được cao hơn.
Vụ na của gia đình tôi thì cỡ một năm thì cỡ 400-500 cây.
Thì thu hoạch khoảng độ 80 đến 100 triệu.
Thì chi phí đi thì còn có khoảng độ 65 đến 70 triệu của cái nguồn thu nhập.
Cán bộ xã và.
Cán bộ tư vấn của bên Chi cục Bảo vệ thực vật và bên khuyến nông.
Thì cũng có góp ý cho tôi là làm theo cái chương trình na sạch.
Là của Global Gap.
Thế thì tôi cũng nhận thức được là sẽ mang lại là cái sản lượng quả.
Cũng như là hiệu quả kinh tế nó cao hơn.
Cái mẫu mã na nó được đẹp hơn, chất lượng thì nó cũng nó dai, nó ngọt.
Và cái giá cả thì là nó chênh lệch nhau cũng khá là tương đối.
Ví dụ như ngày xưa làm theo phương thức truyền thống chỉ được 15 đến 20 nghìn.
Nhưng mà đến hiện tại là như năm nay làm theo cái tiêu chuẩn như này.
Thì cái giá của nó cũng đều đều có 35 đến 40 nghìn.
Thậm chí là có 50.000.
Tận dụng tiềm năng và lợi thế của mình, xã đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu cây trồng.
Chú trọng phát triển cây na, ứng dụng khoa học kỹ thuật vào thâm canh.
Góp phần tăng năng suất, chất lượng và giá trị sản phẩm.
Mỗi năm cây na đã mang lại thu nhập cho các hộ gia đình của Chi Lăng hàng trăm triệu đồng.
Nhờ có cuộc sống ổn định, bà con các dân tộc trong xã đã đồng lòng chung sức xây dựng nông thôn mới.
Do đó, năm 2014, xã Tri Lăng đã được công nhận là một trong hai xã đầu tiên.
Của tỉnh Lạng Sơn đạt chuẩn nông.
Thôn mới. Trước khi trở thành nông thôn mới thì kinh tế xã nhà thì phát triển ở cái mức trung bình.
Thu nhập người dân chỉ đạt có 18 triệu người một năm thôi.
Nhưng từ khi xây dựng mới từ năm 2011 đến năm 2014 thì thành công.
Và cho đến bây giờ, khi hoàn thành nông thôn mới thì bộ mặt xã nhà được đổi mới rõ rệt.
Kinh tế phát triển, cơ.
Vật chất hạ tầng được xây dựng, đổi mới, khang trang.
Và cái đặc biệt, hoàn thành nông thôn mới, kinh tế phát triển, người dân là phấn khởi.
Và đặc biệt hiện nay thu nhập người dân trên bàn là 26 triệu một đầu người trong một năm.
Bên cạnh việc thúc đẩy phát triển sản xuất giúp bà con nâng cao đời sống kinh tế.
Thì đối với mỗi địa phương miền núi nói chung và Chi Lăng nói riêng, công tác chăm sóc sức khỏe.
Cho người dân cũng là điều mà huyện ủy, ủy ban nhân dân huyện đặc biệt quan tâm.
Bởi trên thực tế, với địa hình đồi núi đi lại khó khăn nên mỗi khi người dân đau ốm.
Phải đi xa đến bệnh viện tuyến trên là hết sức vất vả và còn gây ra tình trạng quá tải cho bệnh viện tuyến trên.
Nhận thức được vấn đề này nên khi bắt tay thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Những trạm y tế khang trang như thế này đã được đầu tư xây dựng đến từng tuyến xã.
Trong chương trình xây dựng nông thôn mới thì trạm được đầu tư xây dựng.
Về cơ sở vật chất nhà trạm.
Thì trạm cũ thì là diện tích 70 m2, về diện tích thì chật hẹp, phòng chức năng thì có 3 phòng chức năng.
Về trạm mới thì hiện tại là được đầu tư là 13 phòng chức năng, diện tích nhà trạm là 330 m2.
Và có công trình phụ trợ.
Nói chung là từ khi xã được chuẩn nông thôn mới thì trạm mới thì nhà trạm khang trang sạch đẹp.
Trang thiết bị được đầu tư.
Máy siêu âm, máy điện tim và máy xét nghiệm nước tiểu.
Và về danh mục thuốc thì là so với tuyến là bắt đầu là đủ danh mục so với quy định đối với tuyến trạm y tế xã.
Ngoài ra, bảo hiểm y tế cho người dân cũng được chính quyền địa phương đẩy mạnh thực hiện.
Bằng nhiều công tác tuyên truyền, vận động giúp bà con thấy được quyền lợi của mình.
Khi tham gia mua bảo hiểm y tế mỗi khi đau ốm.
Từ đó người dân trên địa bàn xã đã tích cực tham gia mua bảo hiểm.
Bên cạnh đó, đối với những hộ gia đình thuộc diện kinh tế khó khăn.
Hộ nghèo trên địa bàn cũng được cấp bảo hiểm y tế để được tham gia khám chữa bệnh miễn phí.
Tại trạm y tế giúp bà con yên tâm hơn cho sức khỏe của bản thân và gia đình.
Tôi được trong diện hộ nghèo của xã được cấp thẻ bảo hiểm.
Có thẻ bảo hiểm đấy thì gia đình đi khám thì nói chung là không phải chi phí.
Trong những cái lúc mà ốm đau.
Ra ngoài bệnh viện, ra trạm xá.
Tôi thấy các bác sĩ ở đây rất là nhiệt tình.
Chăm sóc và chăm sóc các bệnh nhân rất là nhiệt tình, chu đáo, tận tình và thường xuyên.
Rất thường xuyên là quan tâm với các bệnh nhân rất kỹ càng.
Bằng việc phát huy tiềm năng lợi thế của mình.
Kết hợp với áp dụng khoa học kỹ thuật trong sản xuất loại cây ăn quả truyền thống.
Đã giúp cho người dân Chi Lăng phát triển sản xuất.
Nâng cao đời sống thu nhập, làm thay đổi căn bản bộ mặt nông thôn của huyện.

Đã có 4 trên 19 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Trên 19 xã có điện lưới quốc gia, đạt 99,6 tỷ lệ số hộ dân sử dụng điện.
Người dân tham gia bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Thu nhập bình quân đầu người tăng từ 20 triệu đồng một người một năm năm hai nghìn một.
Lên thành 30 triệu đồng một người một năm vào năm 2025.
Các cơ sở vật chất về văn hóa, xã hội trên địa bàn huyện.
Đã được đầu tư xây dựng, đường giao thông nông thôn.
Khang trang sạch đẹp, kinh tế tăng trưởng, an ninh trật tự được giữ vững.
Tình đoàn kết các dân tộc ngày càng được củng cố.
Đem lại cuộc sống tốt hơn cho đồng bào các dân tộc tại địa phương.
Kinh nghiệm của Chi Lăng thì thứ nhất đó là.
Tranh thủ được sự lãnh đạo chỉ đạo tạo điều kiện từ tỉnh.
Và thứ hai nữa là huy động được cái sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Và thứ ba nữa là phát huy được cái vai trò chủ thể.
Của người dân trong xây dựng nông thôn mới.
Và bên cạnh cái sự vào cuộc của người dân thì chúng tôi đã tổ chức.
Làm cái hệ thống cầu dân sinh theo cái hình thức nhà nước và nhân dân cùng làm.
Tranh thủ một số những nguồn vật liệu mà hỗ trợ từ tỉnh.
Rồi đường giao thông nông thôn. Riêng Chi Lăng thì chúng tôi có cái đặc thù.
Là nhiều cái mỏ đá.
Thì chúng tôi cũng tranh thủ thêm được cái nguồn lực này.
Và xin tỉnh là cái cơ chế là ứng cả cái vật liệu đá này.
Cho bà con nhân dân.
Và hiện nay thì chúng tôi đang triển khai xây dựng cái kế hoạch.
Để cải tạo cái lưới điện hạ áp nông thôn.
Cũng theo cái hình thức nhà nước và nhân dân cùng làm.
Hầu hết các địa phương trồng na trên cả nước đã gần kết thúc vụ thu hoạch năm hai nghìn.
Tuy nhiên, nhờ áp dụng kỹ thuật tạo quả trên thân cây.
Trồng na theo phương pháp gối vụ.
Thì một vài mô hình trồng na tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng.
Sơn đến nay, na mới bắt đầu cho ra quả.
Và dự kiến khoảng đầu tháng 12 sẽ cho thu hoạch.
Với cách làm này đã đem lại hiệu quả thiết thực cho người dân trồng na.
Mô hình trồng na của gia đình ông Mã Văn Lét.
Tại thôn Quán Thanh, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Mà chúng tôi phản ánh ngay sau đây là một ví dụ.
Với 1 hectare trồng na gối vụ.
Đã giúp gia đình ông Mã Văn Lét.
Tại thôn Quán Thanh, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Thu hoạch được hai vụ na trong một năm.
Đem lại cho gia đình ông thu nhập lên tới hàng trăm triệu đồng.
Mùa thu hoạch na chính vụ thường được diễn ra.
Từ khoảng đầu tháng 7 đến hết tháng 9 hàng năm.
Trong khi na chính vụ cơ bản đã kết thúc.
Thì nhờ áp dụng khoa học kỹ thuật trồng na gối vụ.
Tại vườn na nhà ông Lét.
Những trái na thu hoạch muộn đang bắt đầu cho quả.
Nếu như mà theo cái vụ chính ấy.
Thì là mình cắt tỉa từ tháng Giêng, tháng 2.
Thì là cái vụ nó sẽ.
Nó.
Cái hoa nó sẽ ra dồn.
Còn sau đấy thì mình.
Không muốn để cái hoa đấy thì mình.
Sau mình phạt hết hoa.
Thì xong mình lại cắt tỉa lại.
Thì mình lại tính lại cái quy trình.
Mình từ đầu coi như là mình cắt.
Được một tháng thì là nó ra hoa.
Sau khi ra hoa mình thụ phấn.
Thì từ 3 tháng.
Từ 90 đến 100 ngày.
Thì mình được thu hoạch bình quân.
Ở cái vụ trái vụ của tôi.
Thì nó rơi vào tầm 9 tấn.
Với lại hiệu quả thì.
Ở cái na trái vụ.
Thì tôi bán dễ hơn.
Coi như là nó có ít.
Thị trường mà giá nó cao hơn.
Bình quân thì nó.
Rơi vào tầm 30 đến 35 nghìn.
Đặc biệt với phương pháp này.
Thời điểm na ra hoa cho quả.
Vào khoảng tháng 8 tháng 9.
Sẽ tránh được mưa bão.
Nên cho năng suất chất lượng cao.
Được biết, để ép na ra.

Từ thời điểm thu hoạch vụ đầu tiên.
Căn cứ vào lượng quả trên cây.
Người trồng na phải bắt đầu tỉa cành.
Na bị cắt cành khiến dinh dưỡng bị ứ lại.
Dồn về thân sẽ cho trồi lọc đơm hoa.
Ngay trên thân cây.
Khi đó người nông dân tùy thuộc vào.
Sức khỏe của cây.
Người trồng na sẽ chủ động thụ phấn cho hoa.
Để có được những trái na được thu hoạch trái vụ.
Thì ngoài sự học hỏi.
Đúc kết của người trồng na.
Từ trong nhiều năm.
Còn có sự vào cuộc của các cấp chính quyền địa phương.
Bằng việc triển khai tổ chức những.
Tập huấn, đưa khoa học kỹ thuật.
Đến với người trồng na tại Chi Lăng.
Ngoài cái việc sản xuất an toàn.
Thì qua những cái cuộc tập huấn này.
Chúng tôi tiếp tục.
Chuyển giao những cái.
Tiên tiến và đảm bảo hiệu quả.
Như mùa na năm 2017 này.
Thì bà con nông dân cũng.
Làm giải vụ.
Và đồng thời cũng.
Biết tỉa bớt quả.
Để lại những cái quả to.
Có cái giá trị cao.
Ngoài cái việc sản xuất an toàn.
Và hiện nay.
Chúng tôi cũng đã.
Xây dựng một cái bộ tài liệu.
Để hướng dẫn cho bà con.
Quy trình sản xuất.
Có thể nói rằng là.
Bằng cái việc tuyên truyền tập huấn.
Chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Thì bước đầu.
Tạo ra một cái sự chuyển biến.
Trong cái nhận thức của người trồng na.
Về cái việc là sản xuất.
Cũng như là hướng tới.
Là sẽ là sản xuất hàng hóa.
Đến đây chương trình Nông thôn đổi mới.
Của truyền hình nhân dân.
Cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm.
Xin gửi về địa chỉ.
Chương trình nông thôn đổi mới.
Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân.
Địa chỉ số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội.